Thưa quý vị, vụ tai nạn hầm lò ở Quảng Ninh xảy ra vào khoảng 7 giờ 20 phút tối ngày hôm qua.
Tại phân xưởng khai thác 3, công ty than Vàng Danh, khiến 4 công nhân bị vùi lấp tử vong.
Bốn công nhân gặp nạn gồm Lương Hoài Nam, Nguyễn Đức Thảo cùng chú tỉnh Thái Bình.
Trương Văn Đại, Phạm Tiến Dũng cùng chú tỉnh Quảng Ninh.
Ngay sau khi xảy ra vụ việc, Ủy ban Nhân dân tỉnh Quảng Ninh đã hỗ trợ 20 triệu đồng cho gia đình mỗi nạn nhân tử vong.
Đồng thời thăm hỏi động viên các gia đình.
Nguyên nhân ban đầu được xác định là trong quá trình làm việc, các vỉa than bị tụt lở vùi lấp những công nhân này.
Vụ việc đang tiếp tục được các cơ quan chức năng điều tra.
Công an tỉnh Bắc Giang vừa khởi tố 4 bị can về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Và làm giả con dấu tài liệu của cơ quan tổ chức gồm Mạc Đăng Thanh, Nguyễn Thị Thanh Hiếu, Nguyễn Thị Kim Thúy và Lê Quý Thanh.
Từ năm 2020 đến nay, đối tượng Mạc Đăng Thanh giả danh cán bộ Bộ Quốc phòng.
Được chuyển sang làm Phó Vụ trưởng Ban Nội chính Trung ương.
Đồng thời cũng giả danh là phó giám đốc công ty trách nhiệm hữu hạn thương mại và dịch vụ Huy Hoàng.
Có trụ sở tại thành phố Nha Trang, tỉnh Khánh Hòa để lừa đảo chiếm đoạt gần 10 tỷ đồng của một số công ty và cá nhân.
Dưới hình thức chạy xin việc, chạy dự án, chạy án.
Các đối tượng Nguyễn Thị Kim Thúy, Lê Quý Thanh và Nguyễn Thị Thanh Hiếu lừa đảo chiếm đoạt gần 3 tỷ đồng và 15.000 đô la Mỹ.
Với hình thức đưa ra thông tin là nhân viên ngân hàng nhà nước có mối quan hệ với cán bộ cấp cao của Bộ Tài chính.
Và một số người đầu ngành có thể vay vốn với lãi suất cho các doanh nghiệp chạy chức xin làm chủ đầu tư thi công.
Xây dựng các dự án về công trình đô thị nâng cấp sửa chữa, xin được các dự án ở khu công nghiệp.
Khám xét khẩn cấp nơi ở và nơi làm việc của các đối tượng.
Cơ quan cảnh sát điều tra đã phát hiện thu giữ nhiều tăng vật có liên quan.
Trong đó có một số dấu tròn của các công ty doanh nghiệp, dấu chức danh các loại.
Biển xanh xe ô tô, giấy chứng nhận quân đội nhân dân được xác định là giả.
Gian cảnh lừa bán thuốc quý giá để chiếm đoạt tiền gây xôn xao dư luận.
Một nhóm đối tượng từ thành phố Hồ Chí Minh đến Đắk Lắk vừa bị công an thành phố Buôn Ma Thuột, tỉnh Đắk Lắk truy bắt.
Ngày 28 tháng 7, bà Phạm Thị Dung đến công an phường trình báo về việc bị một nhóm đối tượng.
Thôi miên lừa bán thuốc giả, chiếm đoạt gần 10 triệu đồng.
Ngay sau khi tiếp nhận tin báo, đội cảnh sát hình sự công an thành phố Buôn Ma Thuột.
Phối hợp với công an phường Tân Thành nhanh chóng vào cuộc xác minh điều tra.
Đấy thì có một cô ấy bảo là con làm phúc, con giới thiệu bà là bác sĩ để lấy thuốc, bà bị rối loạn tiền đình, chóng mặt này rồi là hoa mắt, mờ mắt này. Thì là thôi tôi có bệnh thì là tôi tin tưởng. Với lại xong đứng đây đó thì có một người nữa, người ta cũng bảo là người ta mua thuốc như thế mà mẹ người ta uống khỏi được mấy năm nay rồi. Thì thôi mình có bệnh thì mình cũng mua thôi chứ cũng không nghĩ đến tiền bạc.
Ngay sau khi chúng tôi tiếp nhận tin báo thì chúng tôi đã tổ chức khám nghiệm hiện trường.
Qua cái quá trình mà rà soát hiện trường, thu thập camera.
Thì chúng tôi xác định là nhóm đối tượng có hành vi chiếm đoạt tài sản.

Công an thành phố Buôn Ma Thuột xác định nhóm đối tượng gây án đã tẩu thoát về địa bàn thành phố Hồ Chí Minh.
Ngày 25 tháng 8, một tổ công tác của Công an thành phố Buôn Ma Thuột đã tới thành phố Hồ Chí Minh. Kim Anh qua đây với bà. Mời Kim Anh.
Phối hợp với công an phường 13 quận Tân Bình bắt giữ nhóm đối tượng lừa đảo gồm Trần Thị Thu, 51 tuổi.
Nguyễn Xuân Vinh, 54 tuổi, cùng chú tại tỉnh Nam Định, Nguyễn Thị Kim Anh, 49 tuổi, trú tại thành phố Hồ Chí Minh.
Và Lê Thị Oanh, 51 tuổi, trú tại tỉnh Quảng Ngãi.
Nhóm này do Thu cầm đầu.
Kết quả điều tra ban đầu cho thấy do cần tiền tiêu xài cá nhân nên Thu nảy sinh ý định lừa bán thuốc chữa bệnh là thuốc giả.
Và rủ các đối tượng trong nhóm cùng tham gia.
Thu đặt mua trên mạng xã hội các loại thuốc bắc và 10 hộp giấy có in tên Phong Quế Chi, Viện Khoa học 103, 108 về đóng gói.
Xác định tại thành phố Hồ Chí Minh khó lừa đảo, các đối tượng rủ nhau lên thành phố Buôn Ma Thuột.
Thuê khách sạn để thực hiện hành vi chiếm đoạt tài sản.
Trước khi thực hiện, Thu bàn bạc phân công nhiệm vụ cho từng người.
Cụ thể, Vinh giả làm bác sĩ đứng ở khu vực gần nơi Thu tiếp cận người mua thuốc.
Kim Anh sẽ hỗ trợ đưa ra thông tin gian dối đây là thuốc quý, người nhà đã mua uống và lành bệnh để tạo lòng tin cho bị hại.
Còn Oanh đứng từ xa cảnh giới.
Ngày 28 tháng 7, nhóm đối tượng trên đến ngã tư đường Mai Hắc Đế Giải Phóng, phường Tân Thành, thành phố Buôn Ma Thuột.
Tiếp cận bà Dung rồi gian cảnh lừa bán thuốc giả, chiếm đoạt chín.
Triệu đồng. Chúng tôi lên đến Buôn Mê thì tiếp cận.
Người già giới thiệu đây là những loại thuốc quý của bệnh viện là phải đăng ký mới được.
Khi đi bọn tôi phân công người thì làm bác sĩ, người thì làm nhân viên bán thuốc.
Và người thì cảnh giới và nói là người nhà và uống thuốc và khỏi rồi.
Ngoài vụ việc trên, các đối tượng khai nhận với thủ đoạn tương tự đã thực hiện trót lọt 4 vụ lừa đảo khác ở tỉnh Đắk Lắk.
Cơ quan công an thông báo ai là bị hại của nhóm đối tượng trên sớm đến công an thành phố.
Buôn Ma Thuột trình báo để được xử lý theo quy định.
Mua bán trái phép chất ma túy, bị cáo Huỳnh Hữu Nghĩa trú tại thành phố Ngã Bảy, tỉnh Hậu Giang.
Đã bị Tòa án Nhân dân tỉnh Vĩnh Long tuyên án 15 năm tù giam tại phiên xét xử sơ thẩm.
Theo cáo trạng vào ngày 13 tháng 2 năm 2023, bị cáo Nghĩa dùng xe máy vận chuyển ma túy.
Từ nhà trọ ở quận Ninh Kiều, thành phố Cần Thơ đến khu công nghiệp Hòa Phú thuộc huyện Long Hồ, tỉnh Vĩnh Long để bán cho con nghiện.
Trong lúc giao ma túy thì bị công an bắt quả tang, thu giữ hơn 32 gam methamphetamine.
Tại cơ quan công an, Nghĩa khai nhận mua ma túy từ mạng xã hội.
Sau đó liên lạc với con nghiện qua mạng xã hội Zalo để mua bán ma túy.
Thực hiện cao điểm phát động 90 ngày đêm từ ngày 15 tháng 8 tới ngày 15 tháng 11.
Về tuyên truyền vận động toàn dân giao nộp vũ khí, vật liệu nổ, công cụ hỗ trợ.
Chỉ trong 2 ngày 22 và 23 tháng 8, Phòng Cảnh sát Quản lý Hành chính về Trật tự xã hội Công an Tây Ninh.
Đã vận động thu hồi 6 khẩu súng hơi tự chế các loại và 210 viên đạn trì.
Cụ thể, Phòng Cảnh sát Quản lý Hành chính về Trật tự xã hội Công an tỉnh Tây Ninh.
Đã vận động thu hồi hai khẩu súng hơi tự chế cùng một số đạn trì của hai người dân ở xã Thanh Điền, huyện Châu Thành.
Vận động thành công người dân giao nộp 4 khẩu súng hơi tự chế cùng một số đạn tại thị xã Trảng Bàng.
Theo người dân, thông qua các trang mạng xã hội, thấy quảng cáo giao bán súng và các thiết bị về súng hơi tự chế.
Nên đặt mua về với mục đích để săn bắn chim cò.
Lực lượng công an đã hướng dẫn tuyên truyền pháp luật và cho người dân ký cam kết không tái phạm.
Bên cạnh công tác tuyên truyền vận động người dân thu hồi vũ khí, vật liệu nổ, công cụ hỗ trợ.
Lực lượng chức năng sẽ tăng cường các biện pháp quản lý vũ khí, vật liệu nổ, công cụ hỗ trợ.
Đồng thời sẽ xử lý nghiêm các hành vi mua bán, vận chuyển, tàng trữ trái phép vũ khí, vật liệu nổ, công cụ hỗ trợ.
Nhằm góp phần đảm bảo an ninh trật tự tại địa phương.
Ứng dụng định danh điện tử VNeID giờ đây đã không còn xa lạ với người dân.
Có giá trị sử dụng thay thế các loại giấy tờ truyền thống, tài khoản định danh điện tử.
Giúp người dân có thể thực hiện được nhanh chóng và thuận tiện các dịch vụ công trực tuyến và nhiều tiện ích khác.
Không chỉ vậy, hiện nay việc sử dụng rộng rãi ứng dụng định danh điện tử VNeID.
Còn là một kênh tố giác tội phạm nhanh chóng, hiệu quả và bảo mật an toàn cho người cung cấp thông tin.
Phản ánh của nhóm phóng viên tại tỉnh Quảng Ngãi.
Đối với người dân xã Nghĩa Kỳ, huyện Tư Nghĩa, Quảng Ngãi.
Việc sử dụng ứng dụng định danh điện tử VNeID như là một kênh tố giác tội phạm tiện ích, thông tin an toàn, bảo mật.
Thì qua cái việc mà cài đặt thì VNeID thì của tố giác tội phạm á, thì vừa qua chú cũng đã bị mất trộm keo.
Thì chú cũng lên qua cái phần mềm của thông tin này thì chú cũng có bố đến công an xã.
Thì công an xã là có mời chú lên làm việc để cụ thể, thì chú cũng đã trình bày và công an xã cũng đương thụ lý hồ sơ.
Lợi ích của việc sử dụng ứng dụng VNeID để tố giác tội phạm là bảo đảm thông tin, không lộ lọt danh tính.
Tránh trường hợp bị các đối tượng vi phạm có hành vi trả thù, thuận lợi về thời gian, không gian.
Dù ở bất cứ đâu cũng có thể tham gia tố giác tội phạm, không cần trực tiếp đến công an phường, xã hay gọi đến cơ quan chức năng để cung cấp thông tin.
Sau khi người dân tham gia tố giác tội phạm trên ứng dụng VNeID, thời gian, không gian, dù ở bất cứ đâu cũng có thể tham gia tố giác tội phạm.
Không cần trực tiếp đến công an xã hay gọi đến cơ quan chức năng để cung cấp thông tin.
Công an xã đã tuyên truyền hướng dẫn cho người dân đăng ký, kích hoạt và sử dụng tài khoản định danh điện tử mức độ 2.
Thông qua cái ứng dụng VNeID.
Đã cho thấy là cái hiệu quả vô cùng thiết thực, cung cấp các thông tin về an ninh trật tự.
Các cái tin báo tố giác tội phạm thông qua cái ứng dụng này mà không cần đến trụ sở công an xã, với cái độ bảo mật thông tin là tuyệt đối.
Cho đến nay, công an các địa phương ở Quảng Ngãi đã tiếp nhận gần 100 tin tố giác, tin báo về tội phạm qua ứng dụng VNeID.
Trong quá trình tiếp nhận tin báo tố giác tội phạm, công an cấp xã, huyện phân công lực lượng trực 24 trên 24 giờ.
Để bảo đảm tiếp nhận và xử lý tin báo của người dân sớm nhất, đạt kết quả cao nhất trong công tác đấu tranh phòng chống tội phạm.
Bên cạnh lực lượng công an, các đơn vị địa phương tăng cường cấp tài khoản định danh điện tử mức độ 1, 2 trên địa bàn.
Thì còn tuyên truyền cho mọi người biết được lợi ích của VNeID, từ đó tham gia tố giác tội phạm qua ứng dụng.
Việc thực hiện cái đề án cái tin báo tố giác tội phạm VNeID giúp cho người dân là nhanh chóng tố giác tội phạm thì khi có phát hiện tội phạm.
Cũng như là thực hiện được công tác là bảo mật thông tin của cá nhân thực hiện.
Thì cái công tác của VNeID này đã giúp đỡ cho công tác phòng chống tội phạm trên địa bàn.
Triển khai thực hiện tốt, đạt hiệu quả cao.
Lợi ích của tài khoản định danh điện tử ngày càng được thể hiện rõ.
Giúp người dân thực hiện các giao dịch trên môi trường điện tử, bảo đảm chính xác, thuận tiện và an toàn.
Trong đó có việc cung cấp tin báo, tố giác về tội phạm.
Để phát huy phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc, phòng chống tội phạm.
Giải quyết mâu thuẫn nội bộ trong nhân dân ngay từ cơ sở.
Mỗi công dân có thể thực hiện quyền và nghĩa vụ của mình qua chức năng gửi tố giác, tin báo về tội phạm.
Qua ứng dụng VNeID. Kính thưa quý vị.
Nguồn lực đất đai tp hcm còn quá lớn, lần quy hoạch này phải làm sao khai thác tốt nguồn lực này.
Và đây là chia sẻ của Bí thư Thành ủy Thành phố Hồ Chí Minh Nguyễn Văn Nên sau gần 2 giờ bay khảo sát bằng trực thăng.
Khu vực Thành phố Hồ Chí Minh và một số tỉnh Đông Nam Bộ.
Trong buổi khảo sát, đoàn đã đi qua khu vực thành phố Thủ Đức, khu vực rừng ngập mặn Cần Giờ.
Huyện Bình Chánh, khu quy hoạch Bình Quế Thanh Đa, Bình Thạnh.
Ở độ cao 200 m, các thành viên đoàn dễ dàng nhìn bao quát tình hình đô thị thành phố Hồ Chí Minh từ trực thăng.
Nhìn từ trên cao, những khu vực đất đai bỏ trống còn nhiều, xen lẫn giữa những khu dân cư.
Bí thư Thành ủy Thành phố Hồ Chí Minh Nguyễn Văn Nên nhấn mạnh, lần quy hoạch này cố gắng để khai thác hiệu quả nguồn lực đất đai rất lớn đó.
Nhất là đất ven hai bờ sông Sài Gòn.
Lãnh đạo thành phố Hồ Chí Minh đánh giá chuyến bay khảo sát sẽ là tư liệu rất quan trọng để giúp thành phố Hồ Chí Minh trong việc xây dựng quy hoạch thành phố sát hơn.
Đặc biệt là trong bối cảnh liên kết vùng và phát huy trục sông Sài Gòn và hành lang ven biển.

đặc biệt là trong bối cảnh liên kết vùng và phát huy trục sát hơn
đặc biệt là trong bối cảnh liên kết vùng và phát huy trục sát hơn
Định giá kit xét nghiệm do công ty Việt Á sản xuất đã bao gồm 5% lợi nhuận, tối đa là 143.461 đồng một test.
Do vậy, thiệt hại trong việc Bệnh viện Tp Thủ Đức mua kit xét nghiệm Việt Á trực tiếp từ công ty Việt Á là 461 triệu đồng.
Thiệt hại trong việc Bệnh viện tp Thủ Đức mua kit xét nghiệm Việt Á từ công ty Nam Phong là 9,7 tỷ đồng.
Là số tiền công ty Nam Phong hưởng lợi trong việc Việt Á chiết khấu giá bán kit xét nghiệm.
Liên quan vụ bé trai 8 tuổi ở quận 12 bị bạo hành.
Hội Bảo vệ quyền trẻ em Tp Hcm cho biết hội đã vào cuộc và giao chi hội luật sư hỗ trợ pháp lý nhằm đảm bảo an toàn cho bé.
Hội Bảo vệ quyền trẻ em tp hcm đã giao chi hội luật sư, cử luật sư tham gia phối hợp với gia đình.
Và các cơ quan đơn vị có liên quan tìm hiểu và có kế hoạch hỗ trợ pháp lý nhằm đảm bảo an toàn cho trẻ.
Trên cơ sở đó kiến nghị xử lý kịp thời đối với đối tượng có hành vi bạo hành và ngược đãi trẻ em.
Về vụ việc, ngày 25 tháng 8, cơ quan cảnh sát điều tra công an quận 12 đã bắt khẩn cấp Lê Thị Diễm Trang, 35 tuổi, để điều tra hành vi hành hạ người khác.
Nạn nhân là một bé trai 8 tuổi, sinh sống tại khu phố 3, phường An Phú Đông, quận 12.
Do công việc nên người thân của cháu bé đã nhờ Trang là hàng xóm trông coi cháu từ tháng 6 năm 2023.
Chiều 23 tháng 8, người dân thấy Trang dùng chổi đánh bé trong khi bé Trang đang bị trói vào trụ điện và không mặc quần áo.
Chứng kiến sự việc, người dân đã can ngăn. Sự việc sau đó được trình báo đến công an.
Nhận tin báo, công an tiến hành kiểm tra xác minh và mời Trang về trụ sở để làm việc.
Qua làm việc, Trang khai nhận trong khoảng thời gian từ tháng 6 đến ngày 23 tháng 8 đã đánh cháu khoảng 10 lần.
Công an thành phố Sóc Trăng vừa triệt phá chuyên án ma túy, bắt giữ đối tượng Trần Ngọc Vũ, ngụ thành phố Sóc Trăng và nhiều đối tượng có liên quan.
Qua công tác nắm tình hình và bằng các biện pháp nghiệp vụ, chiều 26 tháng 8, đội cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy công an thành phố Sóc Trăng.
Liên tiếp bắt quả tăng 6 đối tượng về hành vi tàn trữ trái phép chất ma túy.
Trong đó đối tượng Trương Hoàng Luật, sinh năm 2004, ngụ huyện Mỹ Xuyên, tỉnh Sóc Trăng, bị bắt quả tang khi vừa ra khỏi nhà của đối tượng Trần Ngọc Vũ tại thành phố Sóc Trăng.
Qua đấu tranh khai thác, Luật khai nhận được Vũ thuê bán ma túy cho các con nghiện.
Mở rộng điều tra, công an đã bắt khẩn cấp Trần Ngọc Vũ để làm rõ.
Qua làm việc, Vũ thừa nhận hành vi bán ma túy và việc thuê đối tượng Luật để bán ma túy.
Khám xét nơi ở của đối tượng Vũ, công an thu giữ hai bịch ketamin và một bịch ma túy đá. Đồng thời bắt quả tang Lý Thị Lệ gần nhà đối tượng Vũ có hành vi tàng trữ ma túy, thu giữ 16 bịch ma túy đá.
Ngày 27 tháng 8, cơ quan công an huyện Long Thành, tỉnh Đồng Nai cho biết đang điều tra làm rõ nguyên nhân vụ cháy xe tải chở vỏ hạt điều khi đang lưu thông trên quốc lộ 51.
khoảng hai giờ hai mươi năm phút cùng ngày xe tải biển số bảy mươi tám k tám nghìn sáu trăm chín mươi hai lưu thông trên quốc lộ năm mươi một
xe tải biển số bảy mươi tám k tám nghìn sáu trăm chín mươi hai lưu thông trên quốc lộ năm mươi một theo hướng từ huyện long thành đi thành phố biên hòa
Khi qua khu vực vòng xoay đường dẫn lên cao tốc tp hcm Long Thành Dầu Giây ở xã Long An, huyện Long Thành, tài xế phát hiện lửa bùng phát từ phía thùng xe nên dùng bình chữa cháy dập lửa.
Cảnh sát phòng cháy chữa cháy công an huyện Long Thành sau đó đến hỗ trợ chữa cháy.
Sau khoảng một giờ, ngọn lửa được khống chế hoàn toàn. Tuy nhiên xe tải đã bị hư hỏng nặng, nhiều tấn vỏ hạt điều đổ ra đường.
May mắn vụ cháy không gây thiệt hại về người. Cơ quan công an đang tiếp tục thống kê thiệt hại và điều tra nguyên nhân vụ việc.
Những đối tượng sử dụng xe máy và kích điện để trộm chó, hoạt động từ 4 giờ sáng đến 7 giờ sáng hàng ngày, vừa bị đội cảnh sát hình sự công an huyện Củ Chi, thành phố Hồ Chí Minh lập kế hoạch mật phục truy bắt.
Vào khoảng 6 giờ ngày 23 tháng 8, tổ công tác phát hiện hai người đi trên xe máy chở theo bao tải bên trong có nhiều chó do các đối tượng trộm được.
Phát hiện có công an, các đối tượng chống trả quyết liệt bằng cách dùng bình xịt hơi cay, bột ớt ném về phía lực lượng truy đuổi.
Khi sử dụng hết những đồ vật trang bị chống trả, thì đối tượng ngồi sau ném chó đã bắt trên đường nhằm làm chướng ngại vật, nhưng bị các trinh sát khống chế bắt giữ.
Tang vật thu giữ gồm 5 con chó, một bao ni lông màu xanh, một ba lô màu đỏ, một bình ắc quy, một bình tăng áp điện, một cây nỏ tự chế dài khoảng 40 cm.
Tiếp tục triển khai theo kế hoạch, lực lượng công an tiếp tục phát hiện bắt giữ hai đối tượng trộm chó khác.
Tang vật thu giữ gồm 9 con chó, một bộ kích điện, một con dao bấm, một kìm bấm, hai cuộn băng keo, một nỏ tự chế bằng gỗ, hai mũi tên tự chế.
Theo công an huyện Củ Chi, đây là nhóm đối tượng trộm chó rất manh động, sẵn sàng chống trả lực lượng công an và chủ nuôi chó nếu bị phát hiện truy đuổi.
Vụ việc đang được công an điều tra xử lý nghiêm theo quy định của pháp luật.
Sở Giao thông Vận tải Tp Hcm vừa công bố danh mục mạng lưới xe buýt trên địa bàn thành phố.
Trong đó bổ sung thêm 18 tuyến xe buýt để tăng cường kết nối với tuyến metro số 1.
Và ba tuyến xe buýt liền kề kết nối với tỉnh Bình Dương, Đồng Nai.
Theo đó, Sở Giao thông Vận tải Thành phố Hồ Chí Minh vừa công bố danh mục mạng lưới xe buýt trên địa bàn.
Gồm 185 tuyến xe buýt với 148 tuyến buýt nội tỉnh và 37 tuyến buýt liền kề.
Trong đó, Sở Giao thông Vận tải bổ sung thêm 21 tuyến, với 18 tuyến kết nối với tuyến metro số 1.
Và ba tuyến xe buýt liền kề kết nối với tỉnh Bình Dương, Đồng Nai.
Trước đó, Hội đồng Nhân dân thành phố Hồ Chí Minh đã thông qua chủ trương đầu tư dự án tăng cường khả năng.
Tiếp cận và tổ chức kết nối các tuyến xe buýt với các nhà ga thuộc tuyến metro số 1.
Tổng mức đầu tư của dự án này là hơn 93 tỷ đồng.
Một vụ tai nạn hầm lò ở Quảng Ninh xảy ra vào khoảng 19 h 20 phút ngày 26 tháng 8.
Tại phân xưởng khai thác 3, công ty than Vàng Danh khiến 4 công nhân bị vùi lấp tử vong.
Bốn công nhân gặp nạn gồm Lương Hoài Nam, Nguyễn Đức Thảo cùng chú tỉnh Thái Bình.
Trương Văn Đại, Phạm Tiến Dũng cùng chú.
Tỉnh Quảng Ninh.
Ngay sau khi xảy ra vụ việc, Ubnd tỉnh Quảng Ninh đã hỗ trợ 20 triệu đồng.
Cho gia đình mỗi nạn nhân tử vong, đồng thời thăm hỏi động viên các gia đình.
Nguyên nhân ban đầu được xác định là trong quá trình làm việc.
Các vỉa than bị tụt lở vùi lấp những công nhân này.
Vụ việc đang tiếp tục được các cơ quan chức năng điều tra.
Tòa án Nhân dân tỉnh Đắk Lắk vừa mở phiên xét xử sơ thẩm vụ án hình sự.
đối với ubnd tỉnh quảng ninh
Bị cáo gồm Lò Tư Kế và vợ là Cà Thị Thủy.
Trú tại quận Nam Tử Liêm, thành phố Hà Nội.
Huỳnh Tấn Tài, chú tỉnh Gia Lai và Võ Thị Nguyệt, chú tỉnh Nghệ An.
Về hành vi lừa chạy dự án khai thác ba mỏ vàng.
Theo cáo trạng, đầu tháng 5 năm 2020, Tài muốn làm thủ tục xin giấy phép thăm dò.
Khai thác vàng tại ba địa điểm ở ba tỉnh Quảng Nam, Lâm Đồng và Bình Phước.
Nhưng bản thân không có khả năng.
Thông qua mối quan hệ xã hội, Tài gặp được Nguyệt và đặt vấn đề nhờ xin giấy phép.
Sau đó Nguyệt đưa Tài ra thành phố Hà Nội để gặp vợ chồng Kế.
Là người tự xưng có nhiều mối quan hệ với lãnh đạo trung ương.
Có thể xin được giấy phép khai thác vàng.
Tại Hà Nội, vợ chồng Kế đồng ý giúp với chi phí ban đầu là 4 tỷ 653 triệu đồng.
Sau khi đặt máy khai thác thành công, mỗi ngày Tài phải chi trả cho Kế 2 tỷ đồng.
Để có tiền đưa cho vợ chồng Kế, Tài đã đưa ra thông tin gian dối.
Để lừa một người dân ở thành phố Buôn Ma Thuột góp vốn với số tiền 6 tỷ đồng.
Sau khi nhận được tiền thì các đối tượng không liên hệ với bất kỳ cá nhân.
Cơ quan tổ chức nào để làm hồ sơ thủ tục pháp lý.
Xin cấp giấy phép thăm dò khai thác vàng như thỏa thuận.
Kết thúc phiên tòa, hội đồng xét xử đã tuyên phạt Huỳnh Tấn Tài 20 năm tù giam.
Lò Tư Kế 18 năm tù giam, Cà Thị Thủy 17 năm tù giam và Võ Thị Nguyệt 10 năm tù giam.
Cùng về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Phòng Cảnh sát Kinh tế Công an tỉnh Lạng Sơn phối hợp với đội Cảnh sát Giao thông Công an huyện Lộc Bình.
Tuần tra kiểm soát tại xã Yên Khói, huyện Lộc Bình, tỉnh Lạng Sơn.
Phát hiện một xe ô tô tải chở lượng lớn run đất khô không rõ nguồn gốc.
Kiểm tra xe ô tô tải biển kiểm soát 14H 10050 do lái xe Sần A Trạng điều khiển.
Tổ công tác phát hiện 26 bao tải dứa màu xanh chứa khoảng 1.300 kg run đất sấy khô.
Lái xe không xuất trình được giấy tờ có liên quan.
Chứng minh nguồn gốc xuất xứ của lô hàng hóa.
Phòng cảnh sát kinh tế đã tạm giữ toàn bộ số hàng hóa trên để xác minh làm rõ.
Xử lý nghiêm theo quy định của pháp luật.
Thưa quý vị, hiện nay nhu cầu sử dụng giun đất khô trong đông y tại thị trường Trung Quốc tăng mạnh.
Lợi nhuận từ việc bán giun đất khô cao nên khiến nhiều người dân tìm mọi cách.
Để thu mua mặt hàng này bán sang Trung Quốc.
Tuy nhiên, hành vi kích điện tận diệt giun đất với số lượng lớn.
Gây ảnh hưởng nghiêm trọng đến môi trường đất và cây trồng.
Việc các cơ sở thu mua sơ chế giun đất mọc lên tại nhiều địa phương.
Xả thải trực tiếp ra ao hồ, sông suối cũng gây ô nhiễm môi trường nghiêm trọng.
Ghi nhận tại huyện Simacai, tỉnh Lào Cai.
Đường nước thải của một xưởng sơ chế giun đất tại huyện Simacai xả thẳng ra con suối gần đó.
Mặc dù được ngụy trang dưới nhiều lớp cây khô.
Nhưng không khó để lực lượng chức năng phát hiện ra bởi những mùi hôi thối nồng nặc bốc lên từ đây.
Mỗi lần đi qua mấy nhà sấy giun ý thì ngửi thấy rất là nhiều mùi hôi thối.
Những nước thải để làm sạch giun thải ra môi trường thì cũng ô nhiễm môi trường.
Chúng tôi nghĩ là ở gần những người dân ở gần đây thì nó ảnh hưởng đến sức khỏe.
Đặc biệt là những nhà có trẻ nhỏ.
Như tôi cũng đang nuôi con nhỏ, mỗi lần đi qua tôi còn phải ngại và đeo khẩu trang chuẩn bị kín mít.
Một cơ sở thu mua run đất tại xã Nàn Sán.
Mỗi ngày thu mua từ 400 đến 500 kg run đất với giá 50 đồng một kg.
Giun đất sấy khô bán giá từ 600 đến 700 nghìn đồng một kg.
Em thì hàng ngày em đi bởi vì là ở nhà không thì em ngày nào em cũng đi kích.
Một ngày lấy được tầm 10 cân, 12 cân.
Chỉ giá tiền nó là 50.
Một cân thì một ngày cũng lấy được tầm 300-400 nghìn.
Đi kịch rồi thì nó làm nó nhẹ nhàng.
Xã Tả Trải, huyện Bắc Hà có diện tích đất trồng lê mận đặc sản nổi tiếng.
Sự màu mỡ của đất đai và khí hậu đã tạo nên những thức quà đặc trưng của vùng đất cao nguyên trắng.
Thế nhưng thời gian gần đây, có nhiều hộ gia đình đã phát hiện trong vườn mận nhà mình bị người lạ xâm phạm để kích giun đất.
Cô cũng làm ruộng làm nương thì cô cũng không muốn cho ai đi kích giun của đất nhà mình để ảnh hưởng đến đất làm ăn, ảnh hưởng đến hoa màu.
Nó bị xấu hết đấy.
Công an xã Tà Chải và lực lượng công an cơ sở đã phát hiện thu giữ nhiều máy kích run.
Nhưng cơ quan chức năng vẫn chỉ có thể dừng lại ở việc tạm giữ, thu giữ tang vật. Chưa.

Qua cái công tác nắm tình hình của lực lượng công an ấy thì thấy rằng là cái nguồn lợi từ cái việc mà người dân kích cây giun đất này đem bán cho cơ sở sơ chế khá là tốt, khá là cao so với lại cái việc mà đi làm thuê các cái lao động phổ thông.
Chính vì thế mà hiện nay là người dân là cái tình trạng đi kích run đất là rất là phổ biến.
Cái việc mà mua các cái bộ kích bằng điện trên thị trường thì cũng không có gì là khó khăn cả.
Chúng ta lên các cái trang.
Người bán có thể chuyển cái máy thiết bị này đến với người mua một cách rất là nhanh chóng và thuận tiện.
Giá của mỗi một chiếc bộ kích giun đất này thì cũng chỉ từ 5 triệu đến 6 triệu.
Vì vậy nên là các hộ dân mà có nhu cầu thì đều có khả năng có thể mua được để sử dụng.
Trước tình hình người dân đi kích run một cách ồ ạt.
Công an huyện Simacai đã phối hợp với phòng nông nghiệp huyện tổ chức xuống các thôn bản.
Tuyên truyền nâng cao nhận thức cho người dân về những tác hại khôn lường của việc kích run đất gây ra.
Ubnd huyện Simacai cũng yêu cầu các xã cần tăng cường kiểm tra, giám sát trong lĩnh vực bảo vệ môi trường.
Chủ động nắm bắt tình hình, phát hiện và xử lý kịp thời các đối tượng dùng kích điện để bắt run.
Gây mất cân bằng sinh thái, ảnh hưởng đến môi trường đất và gây ra những hệ lụy khôn lường.
Lực lượng chức năng cũng khuyến khích người dân tích cực phát giác.
Thông báo cho cơ quan công an khi phát hiện hoạt động kích run để có biện pháp xử lý vi phạm.
Đội quản lý thị trường số 5 của Quản lý thị trường Bình Dương phối hợp với Sở Thông tin và Truyền thông tỉnh.
Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về tham nhũng kinh tế buôn lậu Công an tỉnh Bình Dương.
Tổ chức đoàn kiểm tra tại công ty trách nhiệm hữu hạn sách và thiết bị giáo dục Duy Ngân, tỉnh Bình Dương.
Phát hiện gần 3.500 quyển sách giáo khoa các loại đang được bán có dấu hiệu nghi vấn là hàng giả.
Qua giả soát, xác định gần 3.500 quyển sách giáo khoa trên đều là hàng giả.
Thông tin thể hiện trên quyển sách đều là giả mạo sách của Nhà xuất bản Giáo dục Việt Nam.
Tổng trị giá số sách này gần 200 triệu đồng.
Lực lượng chức năng xác định công ty trách nhiệm hữu hạn sách và thiết bị giáo dục Duy Ngân.
Đã có hành vi vi phạm buôn bán hàng giả mạo nhãn hàng hóa.
Nhận thấy vụ việc có dấu hiệu hình sự.
Nên Cục Quản lý Thị trường tỉnh Bình Dương đã chuyển hồ sơ cho Công an thành phố Thủ Dầu Một điều tra làm rõ.